Ra tay tước đoạt mạng sống của người khác. Phóng sự sau là lời cảnh báo từ các vụ án giết người xuất phát do nguyên nhân xã hội trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên. Đây là đối tượng Bùi Duy Hùng, sinh năm 1997, trú tại xã Thành Công, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Là thủ phạm gây ra vụ giết người tại tổ dân phố Đình, phường Đồng Tiến.
Vào khoảng 23 h ngày 20 tháng 10 năm 2015, trong quá trình uống rượu tại quán Đại Dương.
Giữa nhóm thanh niên của Hùng và nhóm thanh niên của anh Dương Văn Việt, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Tân Đức, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra mâu thuẫn xô xát dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc hỗn chiến, Hùng đã dùng dao nhọn đâm một nhát vào ngực anh Việt rồi bỏ chạy.
Khiến anh Việt đã tử vong ngay sau đó.
Từ đầu năm 2015 đến nay, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra 5 vụ án giết người do nguyên nhân xã hội.
Đáng chú ý là một số vụ giết người có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Hành vi dã man, tàn bạo, kẻ gây án và nạn nhân.

Các vụ án mạng xảy ra chủ yếu xuất phát từ những mâu thuẫn thù tức trong cuộc sống sinh hoạt hàng ngày.
Ở cộng đồng dân cư, ở mỗi gia đình hay sự va chạm giữa các nhóm thanh thiếu niên.
Các vụ án đều diễn ra nhanh, bất ngờ nên rất khó khăn trong việc phòng ngừa và ngăn chặn.
Hầu hết các cái vụ án này đều phát sinh do cái mâu thuẫn trong cái quan hệ ứng xử giữa những người có mối quan hệ với nhau ở trong xã hội.
Có những vụ án xảy ra chỉ từ những mâu thuẫn nhỏ nhặt trong sinh hoạt hàng ngày.
Hậu quả từ những cái vụ án này thì hết sức là đau lòng.
Để hạn chế và ngăn chặn các vụ án giết người do nguyên nhân xã hội.
Bên cạnh các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an, rất cần sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa.
Từ chính quyền và các đoàn thể ở địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền về cách ứng xử văn hóa.
Phát hiện giải quyết rứt điểm các mâu thuẫn, tranh chấp trong từng gia đình, thôn xóm.
Không để các nhóm thanh thiếu niên tụ tập thành ổ nhóm, ngăn chặn kịp thời mọi hành vi vi phạm pháp luật.